Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án tử hình đối với bị cáo Nguyễn Văn Đông.
Kẻ đã dùng dao sát hại 4 người trong gia đình em trai ở huyện Đan Phượng cách đây hơn 3 tháng.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, đối tượng Đông đã phạm tội giết người, trong đó có cả trẻ nhỏ.
Cũng như những hành vi man dợ, tính chất côn đồ, cần loại bỏ bị cáo vĩnh viễn ra khỏi đời sống xã hội.
Từ đó đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Đông tử hình.
Đồng thời bồi thường thiệt hại tổn thất về tinh thần cũng như vật chất cho gia đình bị hại.
Sau khi nghị án, chủ tọa phiên tòa đánh giá hành vi của bị cáo đặc biệt nghiêm trọng.
Gây bức xúc trong dư luận, hành vi không thể chấp nhận được, các nạn nhân đều là em, cháu của bị cáo.
Hành vi trên đã xâm phạm tính mạng của nhiều người, làm băng hoại tình cảm anh em trong gia đình.
Từ những tình tiết trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Đông mức án tử hình.
Yêu cầu bồi thường thiệt hại cho gia đình bị hại.
Theo đề nghị, Nguyễn Văn Đông phải chịu bồi thường chi phí mai táng.
Bồi thường bù đắp tổn thất tinh thần cho các nạn nhân với số tiền khoảng 1 tỷ đồng.